Là rất quan trọng, thậm chí gần như quyết định. Một phần những cái tác phẩm âm nhạc trong những cái.
Thời kỳ trước đây mà được biết đến nhiều, hay nói một cái khác tức là được phổ biến thì.
Cái kênh là cái kênh chủ yếu là cái kênh Đài Tiếng nói Việt Nam. Radio. Radio. Đó. Thế thì nhưng bây
Giờ nó khác, bây giờ thì cái phương tiện bây giờ nó vô cùng đa dạng, thậm chí rằng là cạnh tranh.
Nhau khốc liệt. Vậy thì dẫn đến một cái tình trạng tức là bản thân những khán thính giả là có một cái.
Sự quá nhiều sự lựa chọn và thậm chí là không biết chọn cái gì. Để mà dẫn đến là thậm chí tôi.
Biết là có những cái trường hợp là hoang mang bởi vì là nó quá nhiều luôn. Anh có thể từ điện thoại xong rồi.
TV rồi là radio truyền thống, thế rồi là máy tính, tức là mọi mọi phương tiện, tức là đa phương tiện.
Thế vậy thì cái vấn đề ở đây là tôi vẫn nói là cái truyền thông là vô cùng quan trọng.
Mà đặc biệt là những kênh truyền thông chính thống, cộng với lại cái mảng.
Như là chị Chiến vừa mới nói, tức là thực ra đó là cái mảng mà lý luận phê bình của chúng ta cần phải.
Đẩy mạnh. Đấy chính là những cái định hướng, đấy chính là những cái mà giáo dục hướng dẫn để cho các cái.
Khán thính giả cũng như kể cả những cái lớp đứng tuổi hay lớp trung tuổi và kể cả những cái lớp.
Sau thế hệ sau nữa, thiếu niên nhi đồng nữa. Nếu mà chúng ta có được một cái cả một cái hệ thống đồng bộ.
Mạnh mẽ thì tôi nghĩ rằng là cái việc đó dần dần sẽ được cải thiện. Chúng ta có thể đầu tư những cái
Chương trình rất lớn để làm những cái sự kiện nọ kia, nhưng để đầu tư cho một chương trình.
Chính thống, giới thiệu tác phẩm mới hay giới thiệu chân dung tác giả tác phẩm, hoặc giới thiệu về một.
Loại hình nghệ thuật nào đó, đặc biệt là nghệ thuật truyền thống, rất hãn hữu. Cái điều đó nó làm cho cái.
Việc lan truyền, cái việc quảng bá, giới thiệu âm nhạc đích thực, nghệ thuật đích thực đến với công chúng bị hạn hẹp.
Ví như rất nhiều những cái bài hát mà đang góp phần vào cái việc thúc đẩy đời sống xã hội phát.
Triển hội nhập quốc tế, nhưng để mà một đơn vị nào đó hoặc nhà nước bỏ tiền đầu tư làm cho nó thành.
Trở thành một cái tác phẩm đỉnh cao của quốc gia thì lại không có, mặc dù một cái tác phẩm đơn giản.
Bạn chỉ tác giả viết ra là chỉ là cảm xúc bản thân và muốn đem cái cảm xúc bản thân đấy lan tỏa đến cộng đồng.
Ví dụ như bài Sinh Tia Việt Nam là một bài hát mà nó mang thương hiệu Việt Nam đấy chứ. Nó rất Việt Nam.
Nhưng nó cũng cho thấy cái sự tươi mới của một Việt Nam hội nhập, đúng không ạ? Nhưng đã có cơ quan đơn.
Vị nào, các đơn vị truyền thông nào bỏ tiền ra dựng một cái tác phẩm đấy cho một cái dàn giao hưởng chơi chưa?
Theo như là sự quan sát và nhận định của hai vị thì cái dòng ca khúc, cái mảng ca khúc mà khai thác và quan tâm tới cái chủ đề thời sự xã hội nó sẽ được phát triển thế nào ạ?
Các vị tiên lượng thế nào về cái con đường của nó cũng như là cái giá trị của nó trong dòng âm nhạc hiện nay?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ phát triển, không những rằng là nó còn phát triển mạnh mẽ nữa.
Bởi vì như chúng ta đã biết đấy, với một cái thế giới xã hội thì nó luôn luôn biến động, luôn luôn vận động và luôn luôn nhiều biến động.
Thế vậy thì những cái mảng đề tài cũng như là những cái biến động đó thì.
Nó sẽ là luôn luôn là những cái đề tài. Và tôi nghĩ rằng là cái việc và khai thác những đề tài đó là cái mối quan tâm không phải chỉ có giới nhạc sĩ đâu, của cả giới văn nghệ sĩ nói chung.
Và chính vì vậy thì tôi nghĩ là nó sẽ tiếp tục phát triển và nó sẽ phát triển mạnh.
Nhưng mà cái mà tôi nghĩ ở đây, thực ra tôi không quá lo lắng về cái mảng gọi là ca khúc.
Mà tôi nghĩ rằng là nếu như mà thực sự thì nó sẽ phải là song.
Song song hành với nó đó là nhạc không lời. Giao hưởng.
Nó là nhạc không lời nói chung và giao hưởng thính phòng nói riêng.
Thì tôi nghĩ rằng là cái đó mới là những cái thứ mà mình cần phải quan tâm, cần đầu tư hơn nữa.
Lúc đấy chị Chiến có nói thì thực ra tôi nghĩ rằng này đã dần dần tiếp cận với những cái mà gọi là chủ chốt.
Đó là gì? Đó là còn liên quan đến vấn đề quản lý nữa.
Bộ máy quản lý nữa chứ không phải chỉ.
Riêng mỗi là vấn đề truyền thông đâu.
Thì có nghĩa rằng là các cái bộ máy quản lý về vấn đề văn hóa cũng phải vào cuộc một cách thực sự, một cách tích cực và đúng trọng tâm.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái mà chúng ta đang đặt ra ở đây thì sẽ loại dần bớt đi những cái mà tiêu cực, những cái mà nó chưa đạt được đến những cái thẩm mỹ thì nó sẽ dần được loại.
Nếu như có một cái sự vào cuộc tích cực.
Chủ động hơn nữa của cái bộ máy quản lý, đặc biệt là về vấn đề văn hóa. Trong đời sống của việc sáng tác cũng như là tiếp nhận ca khúc Việt Nam đương đại ấy, thì nó là bức tranh rất là đa dạng, phong phú về màu sắc. Bên cạnh những cái mảng màu tối mà người ta vẫn nói là cái nhạc não tình nó lên ngôi, nó chiếm lĩnh ấy.
Vẫn có những ca khúc mà khai thác một cách mạnh mẽ các cái chủ đề thời sự xã hội, những vấn đề xã hội đặt ra mà mọi người đều quan tâm.
Và nó có hiệu quả thẩm mỹ nhất định. Chúng ta đều thấy rằng khi mà sáng tác theo cái chủ đề này thì các nhạc sĩ Việt Nam nhiều thế hệ, chứ không chỉ có thế hệ trẻ, đã vừa thể hiện được tâm hồn nghệ sĩ của mình, vừa thể hiện được ý thức công dân của mình. Và đấy là điều rất là đáng nói.
Tuy nhiên vấn đề ở đây là giống như là các vị đã cho biết ấy, chúng ta cần phải có những cái biện pháp hết sức cụ thể để cho mảng ca khúc mà nó giàu tính chất xây dựng đóng góp này nó sẽ có được một thị phần rộng hơn.
Và có được cái tác động xã hội lớn hơn. Cái đó thì ngoài cái khả năng cũng như là ý chí của mỗi một người nghệ sĩ thì nó còn phụ thuộc vào một cái cơ chế điều hành về mặt văn hóa. Nói như nhạc sĩ Doãn Nguyên là đúng và trúng trọng tâm thì chắc chắn là nó sẽ có hiệu quả hơn.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn hai vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.